Xin kính chào quý vị và các bạn.
Trong những ngày tới, các tỉnh ở phía Đông Bắc Bộ.
Tiếp tục chịu ảnh hưởng của khối không khí lạnh khô.
Nên trời không mưa, nắng hanh vào trưa chiều.
Với nhiệt độ cao nhất ban ngày.
Phổ biến là ở dưới mức 24 độ.
Đến tối thì giảm về chỉ còn là từ 11 đến 14 độ.
Vùng núi cao nhiều nơi là dưới 10 độ.
Trời rét buốt.
Quý vị chú ý trang phục phù hợp để đảm bảo sức khỏe.
Khi mà nhiệt độ chênh lệch ngày đêm ở mức cao như hiện nay.
Tương tự tại khu vực các tỉnh ở phía Tây Bắc Bộ.
Thì ban ngày trời quang mây, nắng xuất hiện nhiều.
Với nhiệt độ cao nhất phổ biến là từ 21 đến 24 độ.
Đến đêm và sáng, hiện tượng phát xạ nhiệt diễn ra mạnh mẽ.
Nên nhiệt độ giảm nhanh, chỉ giao động là từ 10 đến 13 độ.
Thậm chí là những nơi núi cao, nhiệt độ có thể giảm xuống dưới ngưỡng 5 độ.
Cần đề phòng hiện tượng sương muối có thể xảy ra.
Với các tỉnh Trung Bộ, khu vực từ Thanh Hóa trở vào đến Thừa Thiên Huế.
Trong 3 ngày tới.
Trời phổ biến là ít mưa, có nắng gián đoạn vào trưa chiều.
Song do tác động của khối không khí lạnh.
Nên nhiệt độ cao nhất vào trưa chiều ở mức là dưới 25 độ.
Đến tối và đêm thì còn giảm sâu, trời rét.
Đặc biệt tại các tỉnh từ Thanh Hóa đến Hà Tĩnh.
Còn khu vực phía Nam đèo Hải Vân, từ Đà Nẵng đến Bình Thuận.
Mưa cũng giảm nhanh do các hình thế gây mưa suy yếu.
Trưa chiều có nắng gián đoạn, nhiệt độ tăng dần từ Bắc vào Nam.
Đến các tỉnh Ninh Thuận, Bình Thuận.
Có thể chạm ngưỡng là 30 độ.
Quý vị tranh thủ khoảng tạnh ráo để khắc phục hậu quả.
Đợt mưa lũ vừa qua tại đây.
Với các tỉnh Tây Nguyên, do rãnh xích đạo phía Nam suy yếu dần.
nên mưa tại khu vực này suy giảm nhanh.
Chỉ còn xảy ra ở một vài nơi.
Ngày nắng, nhiệt độ cao nhất trong khoảng là từ 24 cho đến 27 độ.
Tuy nhiên về đêm và sáng thì trời rét.
Khi nhiệt độ chỉ giao động là từ 16 cho đến 19 độ.
Có nơi còn thấp hơn.
Còn tại khu vực Nam Bộ, mưa cũng giảm nhanh.
Ban ngày có nắng với nhiệt độ cao nhất giao động là từ 28 đến 31 độ.
Lưu ý là do sự khuếch tán của khối không khí lạnh.
Nên đêm và sáng trời chuyển se lạnh.
Với nhiệt độ thấp nhất là từ 21 cho đến 23 độ.
Quý vị chú ý trang phục phù hợp.
để đảm bảo sức khỏe trong những ngày thời tiết thay đổi như hiện nay